Nhận lời mời của Đảng Phong trào Nhân dân Giải phóng Angola cầm quyền.
Từ ngày năm đến ngày bảy tháng mười hai, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta sang thăm và làm việc tại Angola.
Đoàn đã hội đàm với Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thư ký Đảng MPLA Alvaro Manuel Boavida Neto.
Hội kiến Ủy viên Bộ Chính trị Đảng, Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Emilia Carlota Diaz.
Hai bên thông báo cho nhau tình hình mỗi đảng, mỗi nước, trao đổi về tình hình khu vực và quốc tế.
Bàn bạc trao đổi các biện pháp tăng cường quan hệ thời gian tới.
Các nhà lãnh đạo Angola đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm, coi đây là dấu mốc.
Là cơ hội nhằm tăng cường quan hệ truyền thống giữa hai đảng, hai nước.
Nhân chuyến thăm, Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng MPLA ký thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2018-2020.
Đây là sự kiện quan trọng và ý nghĩa, mở ra chương mới trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Hai bên nhất trí trong thời gian tới, hai đảng cần nỗ lực triển khai hiệu quả các nội dung trong thỏa thuận hợp tác vừa được ký kết.
Đồng thời hỗ trợ làm cầu nối cho nhau trong việc mở rộng quan hệ với các chính đảng trong khu vực.